Sáng nay ngày 14 tháng 2, tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ đã có buổi làm việc với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch về việc thực hiện nhiệm vụ kết luận chỉ đạo của Thủ tướng.
Theo đó, nhiều quy định thủ tục hành chính trong các văn bản quy phạm pháp luật thuộc lĩnh vực quản lý của Bộ đã được bãi bỏ như tiếp nhận hồ sơ đăng ký thi.
Liên hoan tác phẩm nhiếp ảnh tại Việt Nam, cấp nhãn kiểm soát bản ghi âm ghi hình ca mối nhạc sân khấu.
Cụ thể, qua rà soát, trong tổng số 282 nhiệm vụ được giao, Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch đã hoàn thành 158 nhiệm vụ, đang thực hiện 124 nhiệm vụ, trong đó có 4 nhiệm vụ đã quá hạn.
Đại diện Bộ cho biết, nhiều nhiệm vụ được giao có phạm vi rộng phức tạp, đòi hỏi phối hợp của nhiều cơ quan, trong đó có những nội dung Bộ không nắm quyền chủ động thực hiện.
Một số đơn vị thuộc Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch còn chưa nghiên cứu kỹ việc đăng ký văn bản, đề án nên có tình trạng đăng ký nhiều nhưng thực hiện không khả thi.
Đồng thời, Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch cũng kiến nghị cải tiến các thủ tục, nâng cao sự phối hợp giữa Văn phòng Chính phủ và các bộ ngành nhằm tạo thuận lợi hơn trong công việc.